Để chủ động ứng phó với cơn bão số 8, các địa phương đến nay đã cơ bản kêu gọi hướng dẫn kiểm soát.
Bảo đảm an toàn đối với hầu hết các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Các địa phương cũng đã rà soát, chuẩn bị phương án sẵn sàng ứng phó với bão, mưa lũ theo kịch bản có thể xảy ra.
Để đảm bảo an toàn cho các tàu thuyền hoạt động trên biển, Thanh Hóa đã cấm biển trên địa bàn tỉnh.
Từ 18 h ngày 12 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Thanh Hóa có 6.549 phương tiện với 23.873 lao động đã vào các khu neo đậu an toàn.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã bố trí lực lượng sẵn sàng test COVID-19 để di rời các hộ dân khi có tình huống xảy ra.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh cũng đã cấm biển từ 9 giờ sáng ngày 12 tháng 10.
Và yêu cầu các huyện có biển hướng dẫn sắp xếp neo đậu tránh trú an toàn.
Với khoảng 13.900 người đang cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh đã lên phương án đảm bảo an toàn cho các khu cách ly tập trung.
Còn tại tỉnh Nghệ An.
Có 5 kịch bản sơ tán dân ven biển ứng với từng cấp độ bão, nước biển dâng.
Trong chiều và đêm qua, tỉnh này đã và đang tiến hành di rời sơ tán dân cư đến nơi an toàn.
Bộ Công an cũng đã chuẩn bị 5.000 phương tiện thủy để ứng phó với lụt bão.
Hơn 1.300 phương tiện bộ, hơn 1.000 máy phát điện và 40.000 phao cứu sinh các loại.
Bố trí trên 68 cán bộ chiến sĩ để thực hiện phòng chống thiên tai.